Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam tại thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình giao lưu Trái tim và ngọn lửa.
Chương trình nhằm vinh danh nghề báo, nhà báo có đóng góp tích cực cho xã hội, qua đó tiếp thêm niềm đam mê cho thế hệ người làm báo trẻ đang sống và làm việc tại khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Tại buổi gặp gỡ, hai thế hệ người làm báo đã chia sẻ những kinh nghiệm quý báu rút ra trong quá trình trải nghiệm thực tế.
Thế hệ phóng viên chiến trường mang đến cho khán giả câu chuyện về người chiến sĩ trên mặt trận tuyên truyền, những người luôn đối mặt với hiểm nguy nhưng vẫn phải hoàn thành nhiệm vụ.
Với họ, hình ảnh, bài viết chính là vũ khí sắc bén chống lại kẻ thù.
Qua các câu chuyện do những người đi trước kể lại, các nhà báo trẻ và các sinh viên báo chí hiểu hơn về nghề báo, hiểu hơn về cuộc đấu tranh cho lẽ phải, bảo vệ sự công bằng cho xã hội.